Sáng nay ngày 13 tháng 11, Tòa án Nhân dân thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Tiến hành phiên xét xử đối với Ngô Bá Khá, 26 tuổi, còn gọi là Khá Bảnh.
Cùng năm đồng phạm về tội danh đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Tử Sơn.
Từ tháng 1 đến tháng 4 năm 2019, Ngô Bá Khá là đối tượng cầm đầu nhóm tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số lô số đề ăn tiền với những người chơi lô đề trong 44 ngày.
Với tổng số tiền đánh bạc là trên 4,6 tỷ đồng, thu lời bất chính số tiền trên 280 triệu đồng.
Trước tòa, Khá Bảnh thừa nhận cáo trạng đã truy tố đúng và khai rõ quá trình phạm tội của bản thân.
Sau khi nghị án với hai tội danh đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Ngô Bá Khá 10 năm 6 tháng tù.
Năm bị cáo khác bị tuyên tổng cộng hơn 17 năm tù.
Trước khi bị bắt và khởi tố, Khá Bảnh nổi danh trên mạng xã hội.
Khi đăng tải những video có nội dung tục tiễu giang hồ để kiếm tiền quảng cáo.
Đáng chú ý trước đó, Khá đã hai lần bị công an lập biên bản hành chính do đốt xe máy rồi quay video.
Đứng dàn hàng ngang chụp ảnh trên đường cao tốc.